Và chúc mừng kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 của Việt Nam vừa kết thúc thành công tốt đẹp, đặc biệt là sự kiện quan trọng bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước.
Nhất trí quan điểm của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia một lần nữa đánh giá rất cao mối quan hệ giữa hai nước.
Hai bộ ngoại giao có mục đích chung là nỗ lực để thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ hai nước.
Sáng ngày 28 tháng 11, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam tổ.
Kỷ niệm 43 năm Quốc khánh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, mùng 2 tháng 12 năm 1975, mùng 2 tháng 12 năm 2018.
Đây là dịp để lãnh đạo người dân hai nước anh em chia sẻ về mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết, đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào.
Phát huy thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017, hai nước đã tiếp tục triển khai nhiều dự án hợp tác trên các lĩnh vực, từ trung ương tới các địa phương của hai nước.
Hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Lào phát triển nhanh, kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước trong 6 tháng đầu năm nay đạt 522,2 triệu đô la Mỹ, tăng 14,5% so với cùng kỳ năm ngoái.